làm việc từ ngày hai mươi đến ngày ba mươi hàng tháng và bắt đầu từ tháng mười một năm hai nghìn mười tám đến nay
còn tại phòng thuốc nam phước thiện hương nghĩa tử ông yên tham gia làm việc từ ngày mười đến ngày hai mươi hàng tháng
và bắt đầu từ tháng một năm hai nghìn mười chín đến nay
Ông Võ Hoàng Yên và bốn luật sư Lê Thành Kính, Trần Thị Ngân Hà, Võ Thị Thu Trang và Nguyễn Minh Hưng. Trong suốt thời gian buổi đối chất, cơ quan điều tra đã đảm bảo thực hiện đúng quy định của pháp luật, không có việc xô xát hành hung giữa ông Võ Hoàng Yên và.

Sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh xác định việc bà Hằng tố cáo ông Võ Hoàng Yên là không có dấu hiệu tội phạm. Võ Hoàng Yên sinh ngày 1 tháng 1 năm 1975, là một người hành nghề khám chữa bệnh cho các bệnh nhân bằng phương pháp y học cổ truyền. Ông được quảng bá với khả năng chữa bệnh câm điếc, bại liệt do tai biến bằng phương pháp khí công bấm huyệt. Vào năm 2021, ông đã bị nhiều bệnh nhân tố giác vì có hành vi lừa đảo.

võ hoàng yên nói mình chỉ trị bệnh theo phương pháp khoa học của truyền không hề có yếu tố thân thánh gì cả

Từ thiện, miễn phí cho bệnh nhân. Võ Hoàng Yên nói mình chỉ trị bệnh theo phương pháp khoa học cổ truyền, không hề có yếu tố thần thánh gì cả. Ông khẳng định mình đang khám và chữa bệnh theo phương pháp thông thường của Đông y, tức khai thông huyệt đạo mang tính khoa học rõ ràng. Trong đó có cái của riêng ông do trải nghiệm trước đây.
Trong quá trình trị bệnh, ông chỉ giúp bệnh nhân sửa lại khiếm khuyết bằng phương pháp khai thông huyệt đạo trên cơ sở khoa học.
Tuy nhiên, trong suốt quá trình hành nghề, ông Võ Hoàng Yên đã có nhiều vi phạm và đã bị nhà nước.